Với Đàm Văn Định và Đàm Tuấn Anh số tiền gần 40 triệu đồng. Qua đấu tranh với ba đối tượng trên, Công an huyện Ea H'leo đã làm rõ đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi đề do đối tượng Võ Trí và Nguyễn Hải Quân cầm đầu. Bước đầu cơ quan điều tra xác định số tiền các đối tượng sử dụng vào việc chơi số đề là trên 900 triệu đồng. Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thành Công sinh năm 1983, trú tại tổ 7, khu 7B, phường Hồng Hải và Bùi Duy Hiệp, tức là Ớt Hải, sinh năm 1992, trú tại tổ 48, khu 5, phường Hạ Trung.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Công khai nhận vào khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 3.
Khi đến khu vực sân sau nhà nghỉ Long Phượng thuộc khu đồn điền.
Phường Hà Khẩu, thành phố Hạ Long, Công thấy có 4 xe mô tô đều không khóa càng.
Dựng tại sân không có người trông coi nên đã gọi điện thoại cho Hiệp rủ đi trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, Công và Hiệp đã dùng vam phá khóa trộm cắp 3 chiếc mô tô.
Và bán lấy 22 triệu đồng để tiêu xài. Vào ngày 17 tháng 3, công tiếp tục lẻn vào nhà.
Một người dân để trộm cắp tài sản thì bị phát hiện và bắt giữ.
Bị công an huyện Bình Chánh, tp hcm.
Truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Hồ Văn Vũ Linh sinh năm 1990.
Ngụ tại xã Trường Đa, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận vào khoảng tháng 6 năm 2018.
Tại khu vực cầu Âm Thìn thuộc huyện Bình Chánh, tp hcm.
Linh hợp đồng với một chủ để bơm cát, san lấp mặt bằng với giá khoảng 100 triệu đồng.
Sau đó Linh gọi ông Tân chủ ghe cát để bơm.
Sau khi bơm xong, Linh bỏ trốn không trả tiền bơm cát cho ông Tân.
Công an huyện Bình Chánh đã ra quyết định truy nã đối với Linh.
Được biết, Linh còn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản tại huyện Châu Thành.
Thưa quý vị, thông tin lợn bị dịch chết mang đi chôn số lượng lên đến hàng trăm con.
Sau đó được đào lên xẻ thịt bán ra thị trường.
Và đó là tin đồn thất thiệt của một tài khoản trên mạng xã hội.
Và người này đã bị phạt hành chính với số tiền 10 triệu đồng.
Chủ tài khoản vi phạm là bà Trần Thị Thu Hồng, 29 tuổi.
Địa chỉ thường trú tại phường Nghĩa Thành, thị xã Gia Nghĩa.
Vào ngày 24 tháng 3, bà Hồng là chủ tài khoản Facebook mang tên Trần Thị Hồng.
Đã đăng tải nội dung thông tin cho rằng nhiều gian thương đã đào 800 con lợn bị dịch.
Được trôn tiêu hủy lên để bán.
Không chỉ vậy, đi kèm thông tin, chủ Facebook còn đăng hình ảnh lợn chết.
Nằm la liệt từ ngoài sân vào trong nhà đã khiến cho nhiều người tỏ ra lo lắng.
Mặc dù ngay sau đó bà Hồng.
Đã gỡ bỏ thông tin và đính chính có sự nhầm lẫn.
Nhưng thông tin trước đó đã được lan rộng, gây hoang mang dư luận.
Và ảnh hưởng đến ngành chăn nuôi của địa phương.